Năm 2019 sắp qua đi với nhiều sự kiện đáng chú ý trên mọi lĩnh vực của đất nước.
Và để có cái nhìn bao quát hơn về một năm vừa qua.
Xin mời quý vị khán giả cùng truyền hình nhân dân điểm lại những sự kiện nổi bật của Việt Nam trong năm 2015.
Xin được mời anh Tiến Tú ạ.
Thưa quý vị, bây giờ là phần điểm lại 10 sự kiện nổi bật trong năm 2019 của đất nước ta.
Với những sự kiện rất đáng tự hào như tăng trưởng GDP của Việt Nam thuộc nhóm hàng đầu khu vực.
Chúng ta đã đắc cử Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Với số phiếu kỷ lục 192 trên tổng số 193 phiếu.
Việt Nam thực hiện tốt vai trò chủ nhà của Hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên.
Hay những thành công vang dội của đoàn thể thao Việt Nam tại SEA Games 30.
Năm 2019, Việt Nam đạt mức tăng trưởng GDP 7,0.
Trong bối cảnh cạnh tranh chiến lược trong khu vực và trên thế giới gia tăng.
Đây là năm thứ hai liên tiếp Việt Nam hoàn thành tất cả 12 trên 12 chỉ tiêu Quốc hội đề ra.
Trong đó xuất siêu đạt mức kỷ lục 9,94 tỷ đô la, bội chi ngân sách thấp, lạm phát dưới 3%.
Đây cũng là năm thứ tư liên tiếp Việt Nam kiểm soát lạm phát dưới 4%.
Đặc biệt, Diễn đàn Kinh tế Thế giới đã ghi nhận sự tiến bộ vượt bậc của Việt Nam.
Với mức tăng 10 bậc và là quốc gia tiến nhanh nhất thế giới về năng lực cạnh tranh. Ngày 9 tháng 10.
Về kiểm soát quyền lực trong công tác cán bộ và chống chạy chức chạy quyền, trong đó chỉ rõ các hành vi chạy chức chạy quyền, các hành vi bao che tiếp tay cho chạy chức chạy quyền, trách nhiệm của tổ chức cá nhân trong chống chạy chức chạy quyền và chế tài xử lý hành vi bao che tiếp tay cho chạy chức chạy quyền. Năm 2019, nhiều tổ chức đảng, cán bộ cấp cao có sai phạm đã bị đề nghị xem xét kỷ luật, thi hành kỷ luật và xử lý hình sự, trong đó có nguyên Phó Thủ tướng Chính phủ, cựu Bộ trưởng, Thứ trưởng, nguyên Thứ trưởng, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh, Bí thư, nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị, nguyên Tổng Giám đốc Tập đoàn, Tổng Công ty Nhà nước, Ban Cán sự Đảng bộ, Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Ban Thường vụ Đảng ủy Tập đoàn, Tổng Công ty Nhà nước.
Việc xử lý nghiêm minh các cán bộ tổ chức đảng có sai phạm tiếp tục khẳng định quan điểm không có vùng cấm trong đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới giai đoạn 2010-2020 đã huy động được nguồn lực lớn với 2,4 triệu tỷ đồng, tương đương mỗi năm huy động hơn 10 tỷ đô la Mỹ, đã tạo đột phá lịch sử, làm thay đổi diện mạo nông thôn.

chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới giai đoạn hai nghìn mười hai nghìn hai mươi đã huy động được nguồn lực lớn với hai bốn triệu tỷ đồng tương đương mỗi năm huy động hơn mười tỷ đồng tương đương mỗi năm huy động